Khác không được quyền động chạm đến, đồng thời xử lý những tình huống khi người lạ xuất hiện và có những hành vi xấu. Sau đây sẽ là giờ.

Đó chính là khu vực miệng, ngực, phần giữa hai đùi.
Mông. Đây chính là những bộ phận riêng tư của chúng ta.
Và chỉ có những người đáng tin nhất như mẹ của chúng ta.
Mới được nhìn thấy hoặc chạm vào những bộ phận riêng tư này của các cháu.
Đồng thời với đó là kỹ năng giúp các em nhận biết những hành vi xấu của người khác.
Cách thoát thân khi bị người xấu ôm, giữ, kéo.
Dạy các em cách chia sẻ với người lớn những điều vừa xảy ra để kịp thời bảo vệ các em.
Lần đầu tiên con được học bài này ạ.
Và con cảm thấy thế nào?
Và con cảm thấy rất bổ ích.
Không được cho người ta chạm vào những bộ phận kín của mình.
Và khi ai muốn bắt cóc mình thì phải la lên hoặc bỏ chạy ạ.
Có những người mà họ không muốn bắt cóc mình đâu.
Họ chỉ muốn sờ vào cái vùng nhạy cảm của mình thôi.
Thì con sẽ làm gì?
Cô con sẽ bảo là cháu không muốn ạ.
Nhưng mà người ta cứ làm thế thì mình phải làm thế nào?
con sẽ cắn người ta
Cắn người ta.
Để
Người ta sẽ có một thời gian đau và con sẽ chạy thoát được ạ.
Đây là một nội dung ngoại khóa về giáo dục kỹ năng sống.
Được nhà trường đưa vào thực hiện hơn một năm.
Đối với các học sinh lớp 3, lớp 4, lớp 5.
Tuy nhiên, đây là lần đầu tiên những học sinh nhỏ tuổi hơn của trường được học môn này.
Tôi lựa chọn một trong những cái nội dung về rèn luyện kỹ năng sống.
Đó là về cái phòng chống cái xâm hại tình dục cho các con.
Và đối với các con, đặc biệt với các con lớp 1, lớp 2.
Đấy là một chương trình mà trước đây là chúng ta luôn luôn là né tránh.
Nhưng đến bây giờ, đối với tôi thì tôi cảm thấy là đấy là rất là cần thiết.
Sự cần thiết là thế.
Tuy nhiên, có một thực tế là công tác giáo dục kỹ năng sống.
Kỹ năng phòng chống xâm hại tình dục trẻ em.
Giáo dục giới tính cho trẻ tiểu học.
Chỉ được thực hiện ở rất ít trường học.
Công tác giáo dục kỹ năng sống để phòng ngừa những cái trường hợp nguy cơ có thể xảy ra.
Là rất yếu và rất thiếu trong cái tình trạng hiện nay.
Nếu như các con biết cách xử lý là ai là những người được phép tiến gần.
ai là những người không được khách tiến gần
Hoặc ai là những người động chạm.
Hoặc là vùng kín trên cơ thể là những vùng như thế nào.
Nếu như chỉ như vậy thì các con đã được biết rất là nhiều.
Và có thể phòng tránh được rất nhiều nguy cơ có thể xảy ra.
Một lần nữa chúng ta qua những cái trường hợp trên thực tế vừa rồi.
Chúng ta mới thấy rằng công tác giáo dục kỹ năng sống để phòng ngừa.
Kể cả cho cả phụ huynh và cho con là rất cần thiết.
Vâng, tôi muốn nhắc lại một lần nữa là các em nhỏ phải luôn ghi nhớ ba điều.
Thứ nhất là không đi chơi một mình nơi vắng vẻ, xa bố mẹ.
Không được nhận quà của người lạ trong bất cứ trường hợp nào.
Và thứ ba là tuyệt đối không được cho người lạ động chạm vào các vùng riêng tư trên cơ thể.
Những kỹ năng này rất đơn giản thôi.
Nhưng nếu không được chỉ bảo thì chắc chắn là các em không thể nào biết cách tự bảo vệ mình.
Quả đúng là như vậy, và bên cạnh việc chúng ta cần dạy kỹ năng sống cho trẻ em.
Thì trước những vụ việc đau lòng vừa qua xảy ra khiến dư luận vô cùng phẫn nộ.
Thì đã đến lúc cần phải có một hình thức xử phạt thật nặng.
Đối với những đối tượng có hành vi xâm hại tình dục trẻ em này.